Tính đến 6 giờ sáng nay ngày 13 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 3 ca mắc mới COVID-19.
Thông tin chi tiết chúng tôi sẽ cập nhật trong các bản tin tiếp theo của chương trình.